Trong khi đó thì liên quan tới vụ sạt lở đất đá đè bẹp xe ô tô chở 4 người tại Hòa Bình.
Công an tỉnh Hòa Bình cho biết đang điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Nếu nguyên nhân là do tài xế chủ quan, cố tình di chuyển khi đã được cảnh báo.
Thì người này có thể sẽ bị xử lý.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình cho biết sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Đơn vị đã hoàn tất việc khắc phục hậu quả vụ sạt lở.
Quốc lộ 6 đi qua điểm sạt lở đã được thông, các phương tiện đi lại bình thường.
Theo đó, vào trưa ngày 4 tháng 8 xuất hiện đoạn clip từ camera hành trình của một phương tiện khác ghi lại.
Tình huống tài xế xe ô tô mang biển số 26A05281 tiếp tục di chuyển mặc cho có những cảnh báo.
Hậu quả là đã xảy ra tai nạn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình sẽ phối hợp với Công an huyện Mai Châu làm rõ thông tin này.
Được biết, nếu nguyên nhân do tài xế chủ quan cố tình điều khiển phương tiện đi qua.
Khi đã có cảnh báo nguy hiểm thì người tài xế này có thể sẽ bị xử lý.
Tuy nhiên, nguyên nhân cụ thể vẫn đang được các cơ quan điều tra làm rõ để có kết luận chính xác nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với cô Đồng Trương Thị Hương, sinh năm 1986, để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, ngày 6 tháng 12 năm 2022, anh Trần Thế Xuân cùng bà Vũ Thị Hằng.
Mẹ anh Xuân đến nhà bà Hương để xem bói.
Tại đây Hương đã phán nhà anh Xuân đang ở bị yểm bùa, trước cửa nhà có ma quỷ quấy phá, gây vận hạn cho gia đình.
Sau đó Hương gợi ý với anh Xuân là giá làm lễ di cung hoán số, cầu bán được nhà, cầu bình an là 270 triệu đồng.
Khi anh Xuân trình bày hoàn cảnh gia đình không lo được số tiền 270 triệu đồng thì Hương giảm giá xuống còn 180 triệu đồng.
Ngoài ra, Hương còn hứa hẹn với anh Xuân sau khi làm lễ xong khoảng ngày.
8 tháng 12 năm 2022, gia đình sẽ bán được nhà.
Sau khi cúng về đến hết ngày 28 tháng 12 năm 2022, anh Xuân vẫn không bán được nhà.
Nghĩ đã bị lừa, anh Xuân làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền của Trương Thị Hương lên cơ quan công an.
Đối tượng Nguyễn Duy Long trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bị lực lượng công an bắt giữ khi đang vận chuyển gần 3.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bãi đỗ xe ở siêu thị Copmark thuộc phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang mang 6 hộp nhựa dạng thuốc tân dược hiệu Antapharma.
Bên trong có 2.941 viên nén màu xanh là ma túy dạng kẹo.
Long vào Đồng Hới chuẩn bị giao số ma túy này cho một người không quen biết nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, chỉ sau vài giờ gây án thì năm đối tượng ra tay sát hại người đàn ông đi câu cá rồi cướp xe máy.
Đã bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ khi đang trốn gần hiện trường.
Năm đối tượng bị bắt có độ tuổi từ 15 đến 19 tuổi.
Theo lời khai của các đối tượng, để có tiền tiêu xài thì các đối tượng đã rủ nhau đến khu vực mương nước trên địa bàn phường Chánh Phú.
Thị xã Bến Cát, nơi có người câu cá để cướp tài sản.
Vào sáng ngày 4 tháng 8, cả nhóm phát hiện hai người đàn ông cùng chú tại thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương đang câu cá.
Các đối tượng đã giả vờ hỏi mua cá rồi đánh và đẩy hai nạn nhân từ trên cao xuống mương nước.
Khiến một người tử vong và một người bị thương rồi cướp hai xe máy.
Sau khi gây án thì 5 đối tượng mang hai xe máy đi bán được 1,1 triệu đồng và chia nhau tiêu xài.
Chiều ngày 4 tháng 8, Công an xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang cho biết đang khẩn trương xác minh.
Làm rõ các đối tượng tham gia đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ ven biển qua địa bàn.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, tổ công tác 108 công an tỉnh Kiên Giang đang tuần tra đến đoạn thuộc tổ 23 ấp Hưng Giang.
Xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất.
Thì phát hiện một nhóm người đang tụ tập chuẩn bị đua xe trái phép nên tiến hành phối hợp với lực lượng tiến hành vây bắt.
Một số đối tượng đã tăng ga bỏ chạy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ được 11 người, tạm giữ 10 chiếc xe mô tô.
Trong đó thì có 3 chiếc xe mô tô đã thay đổi đặc tính, kết cấu và dùng để đua xe.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền trên xe ô tô khách giường nằm vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Bắc Yên bắt quả tang.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 3 tháng 8, tại bản Tân Ban, xã Phiêng Ban, huyện Bắc Yên của tỉnh Sơn La.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 13 đối tượng đang đánh bạc trên xe ô tô khách biển kiểm soát 29B 415.
Vật chứng thu giữ gồm 204 triệu đồng, một bát sứ đĩa sứ màu trắng, bốn quân vị, một ô tô cùng một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sơn La tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Sau Tây Nguyên, Nam Bộ những ngày tháng 8 thì ở khu vực Bắc Bộ đã có mưa lớn trên diện rộng gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Tại khu vực phường Tân Thanh của thành phố Điện Biên, mưa lớn trong các ngày từ 30 đến mùng 4 tháng 8 đã khiến lượng đất đá trên cao sạt xuống.
Làm hư hỏng một phần diện tích của nhà ba hộ dân, làm nứt vỡ hệ thống tường kè.
Nhiều tuyến phố và khu dân cư ở thành phố Điện Biên Phủ cũng bị ngập sâu, ước tính thiệt hại khoảng 6 tỷ đồng.
Tại Lào Cai, trong 2 ngày qua cũng có mưa rất to, gây ngập úng cục bộ một số nhà dân và 3 điểm trên quốc lộ 70 thuộc thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, gây cản trở giao thông.
Một em bé không may ngã xuống suối mất tích. Tại thành.
Tại huyện Sóc Sơn của thành phố Hà Nội có hiện tượng đất đá, sỏi, nước mưa làm trôi trượt xuống đường khiến hàng chục chiếc ô tô con bị mắc kẹt.
Thưa quý vị và các bạn, Đứa con của yêu tinh là vở nhạc kịch được Việt hóa từ bản diễn gốc từng.
Rất thành công và giành được sự yêu mến của đông đảo khán giả tại Hàn Quốc.
Dự án hợp tác này được Nhà hát Tuổi Trẻ và Nhà hát Sangsang Mau triển khai dàn dựng trong 2 năm.
Với sự tham gia của các chuyên gia sân khấu, đạo diễn, nhạc sĩ, biên đạo múa, diễn viên Hàn Quốc và các nghệ sĩ nhà hát tuổi trẻ.
Vừa qua, vở kịch này đã có buổi trình diễn ra mắt công chúng.
Tác phẩm là câu chuyện về tình mẫu tử, tình cảm.
Gia đình thiêng liêng không chỉ giữa những người ruột thịt mà còn mang tới thông điệp ý nghĩa.
Chỉ cần mở rộng trái tim và bước qua những khác biệt, chúng ta ai cũng đều có thể trở thành gia đình thực thụ của nhau.
Những chi tiết thuộc về văn hóa Hàn Quốc được chuyển thể làm sao cho hợp với văn hóa Việt Nam.
Vở kịch này có sự hòa hợp giữa đạo diễn, diễn viên, kỹ thuật, âm thanh, ánh sáng.
Tôi rất mong vở kịch này sẽ đưa đến nhiều niềm vui, tiếng cười và khán giả sẽ cảm thấy dễ tiếp cận nội dung của vở kịch. Dựa trên truyện ngắn cùng tên của Selma Lagerlöf, nhà văn người Thụy Điển, nữ tác giả đầu tiên đoạt giải Nobel văn học, Đứa con của yêu tinh là câu chuyện kể về Lia, một đứa trẻ lạc cha mẹ, bị bỏ lại trong khu rừng.